Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý.
Điện Kremlin cho biết vào lúc 15 giờ ngày hôm nay theo giờ Moscow.
Tổng thống Vladimir Putin sẽ tổ chức lễ ký thỏa thuận.
Để sáp nhập bốn vùng của Ukraine vào lãnh thổ Nga.
Sau lễ ký kết, Tổng thống Putin sẽ có bài phát biểu quan trọng.
Và gặp gỡ lãnh đạo các vùng này.
Từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 9, Cộng hòa Nhân dân Lugansk.
Cộng hòa Nhân dân Donetsk, Kherson, Zaporizhia của Ukraine.
Đã tổ chức trưng cầu dân ý về việc sáp nhập vào Nga.
Kết quả cho thấy tại Donetsk, hơn 99% cử tri của vùng ly khai này.
Ủng hộ kế hoạch sáp nhập vào Nga.
Tỷ lệ này ở Lugansk là hơn 98.
Tại Kherson, miền nam Ukraine, khoảng 87% cử tri ủng hộ ý tưởng.
Ly khai khỏi Ukraine và sát nhập vào Nga.
Tỷ lệ này ở vùng Zaporizhia lân cận là hơn.
93%. Hiện các vùng này do Nga hoặc phe ly khai thân cận của Nga.
Chiếm tới 15% diện tích lãnh thổ của Ukraine.